Thưa quý vị, ngày 26 tháng 12, tại trụ sở Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Đã chủ trì họp Bộ Chính trị để cho ý kiến về dự kiến chương trình làm việc của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2020.
Xem xét quyết định về công tác cán bộ và một số vấn đề quan trọng khác.
Sau khi nghe Văn phòng Trung ương Đảng và Ban Tổ chức Trung ương báo cáo các tờ trình đề án.
Báo cáo tổng hợp ý kiến góp ý của các cơ quan có liên quan và ý kiến thảo luận của các đồng chí Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Bộ Chính trị đã thống nhất kết luận như sau.
Bộ Chính trị hoan nghênh Văn phòng Trung ương Đảng đã chủ động tích cực phối hợp với các cơ quan có liên quan.
Trên cơ sở kiến nghị đề xuất của các cơ quan trung ương và các địa phương.
Để sớm chuẩn bị dự kiến chương trình làm việc của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2020.
Trình Bộ Chính trị xem xét quyết định.
Về việc thực hiện chương trình làm việc năm 2019, Bộ Chính trị khẳng định.
Trong bối cảnh tình hình quốc tế và trong nước có những diễn biến mới.
Nhiều vấn đề đột xuất phức tạp nảy sinh, nhưng với tinh thần chủ động, trách nhiệm.
Văn phòng Trung ương Đảng và các cơ quan có liên quan đã tham mưu để Bộ Chính trị, Ban Bí thư bàn và quyết định.
Hoàn thành về cơ bản các nội dung đã đưa vào chương trình từ đầu năm.
Trình Bộ Chính trị, Ban Bí thư cho ý kiến về những vấn đề mang tầm chiến lược của đất nước.
Cũng như giải quyết các công việc thường xuyên của Đảng trên các lĩnh vực kinh tế, xã hội, quốc phòng.
An ninh đối ngoại, công tác xây dựng Đảng và hệ thống chính trị.
Chất lượng các cuộc họp của Bộ Chính trị, Ban Bí thư ngày càng được nâng cao, hiệu quả, tiết kiệm.
Thực hiện nghiêm túc quy chế làm việc của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, làm việc đúng quy trình quy định.
Về dự kiến chương trình làm việc của năm 2020, Bộ Chính trị cơ bản nhất trí với đề xuất của Văn phòng Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước nhấn mạnh.
Năm 2020 là năm chuẩn bị Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Năm có nhiều sự kiện chính trị quan trọng, công việc của Bộ Chính trị, Ban Bí thư chắc chắn sẽ nhiều hơn và rất nặng nề.
Việc lựa chọn nội dung đưa vào chương trình làm việc của năm 2020.
Cần ưu tiên những nội dung đã có trong chương trình toàn khóa.
Những nội dung liên quan đến các hội nghị trung ương và những công việc phục vụ cho sự lãnh đạo.
Chỉ đạo Đại hội Đảng bộ các cấp và Đại hội 13 của Đảng, những công việc đột xuất.
Văn phòng Trung ương Đảng cần phối hợp chặt chẽ hơn.
Với các cơ quan có liên quan tiếp tục rà soát, đề xuất lựa chọn đúng và trúng.
Có trọng tâm trọng điểm những nội dung cần trình ra Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Đồng thời phải rất linh hoạt, sáng tạo, nhạy bén để bố trí bổ sung kịp thời những vấn đề mới phát sinh.
Phát huy kết quả kinh nghiệm của năm 2019.
Năm 2020, các cơ quan cần phải phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Tham mưu để tổ chức các cuộc họp của Bộ Chính trị, Ban Bí thư bảo đảm chất lượng, hiệu quả, nền nếp, khoa học.
Cũng tại hội nghị này, sau khi xem xét tờ trình của Ban Tổ chức Trung ương.
Bộ Chính trị đã quyết định một số nhân sự thuộc diện Bộ Chính trị quản lý và thảo luận quyết định về một số nội dung quan trọng khác.
Sáng nay tại Hà Nội, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao tổ chức hội nghị triển khai công tác ngành kiểm sát nhân dân năm 2020.
Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng dự và chỉ đạo hội nghị.
Đồng chí Lê Minh Trí, Ủy viên Trung ương Đảng, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao chủ trì hội nghị.
Cùng dự hội nghị có đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương, Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Năm 2019, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, Tòa án Nhân dân tối cao, Ban Nội chính Trung ương.
Đẩy nhanh tiến độ, bảo đảm chất lượng điều tra, truy tố, đưa ra xét xử nghiêm minh nhiều vụ án lớn về tham nhũng, kinh tế, được Đảng và nhân dân ghi nhận, đánh giá cao.
Vai trò trách nhiệm công tố của Viện Kiểm sát Nhân dân được thể hiện rõ hơn, nhất là việc áp dụng các biện pháp tố tụng trong đấu tranh làm rõ hành vi phạm tội, xác định tội danh, đặc biệt đã thu hồi hơn 35.000 tỷ đồng cho nhà nước, đạt tỷ lệ 47.
Công tác điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân đã đóng góp quan trọng xây dựng hệ thống cơ quan tư pháp trong sạch, vững mạnh, đáp ứng yêu cầu đấu tranh phòng ngừa vi phạm, tội phạm trong tình hình mới.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Trần Quốc Vượng biểu dương những kết quả mà tập thể lãnh đạo, cán bộ, công chức, viên chức, người lao động của ngành kiểm sát đã đạt được trong năm 2019.
Về phương hướng nhiệm vụ năm 2020, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh, năm 2020 là năm tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp.
Tiến tới đại hội lần thứ 13 của Đảng là năm có nhiều ngày kỷ niệm lớn của đất nước.
Ngành kiểm sát phải bám sát nhiệm vụ của Đảng, Nhà nước trong từng thời kỳ, thực hiện nghiêm túc, hiệu quả đường lối, chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước, các nghị quyết của Quốc hội.
Tích cực phối hợp với các cơ quan tư pháp và các cơ quan hữu quan trong việc xây dựng, hoàn thiện thể chế, nắm vững chức năng thực hành quyền công tố và kiểm soát hoạt động tư pháp của Viện Kiểm sát Nhân dân.
Tăng cường giải pháp phòng chống oan sai và chống bỏ lọt tội phạm, quan tâm đào tạo, giáo dục, xây dựng đội ngũ cán bộ kiểm sát đạo đức cách mạng, bản lĩnh, kinh nghiệm, giỏi chuyên môn, có tính chiến đấu cao, tiếp tục xây dựng tổ chức Đảng trong ngành kiểm sát trong sạch, vững mạnh.
Cũng trong sáng nay, đoàn kiểm tra của Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng do Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó trưởng Ban Chỉ đạo về phòng chống tham nhũng Uông Chu Lưu làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ tỉnh Cao Bằng.
Đánh giá cao công tác phòng chống tham nhũng trên địa bàn tỉnh Cao Bằng, Phó Chủ tịch Quốc hội, Phó trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng Uông Chu Lưu đề nghị tỉnh Cao Bằng tiếp tục quán triệt sâu rộng các chủ trương của Đảng.
đánh giá cao công tác phòng chống tham nhũng trên địa bàn tỉnh cao bằng phó trưởng ban chỉ đạo trung ương về phòng chống tham nhũng uông chu lưu đề nghị tỉnh cao bằng tiếp tục quán triệt sâu rộng các chủ trương của đảng
Năng lực, tập huấn chuyên môn nghiệp vụ về công tác phòng chống tham nhũng cho đội ngũ cán bộ. Đoàn kiểm tra của Ban Chỉ đạo phòng chống tham nhũng Trung ương ghi nhận những ý kiến kiến nghị của tỉnh Cao Bằng, sẽ phối hợp với các bộ ngành trung ương nghiên cứu xem xét giải quyết.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Tổ chức Cán bộ Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2019 và triển khai chương trình công tác năm 2020. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo. Năm
Năm 2019, công tác tổ chức cán bộ của lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục đi vào nền nếp, có chiều sâu, góp phần xây dựng tổ chức bộ máy theo hướng tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả, chức năng nhiệm vụ rõ ràng cụ thể.
Đội ngũ cán bộ trong sạch vững mạnh toàn diện theo chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, đủ sức đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới.
Cục Tổ chức Cán bộ đã chủ động tham mưu đề xuất với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, tổ chức thực hiện nhiều chủ trương quan trọng, giải pháp cụ thể trong công tác tổ chức cán bộ, đảm bảo tính đồng bộ, liên thông, phù hợp với mô hình tổ chức mới.
cục tổ chức cán bộ đã chủ động tham mưu đề xuất với đảng nhà nước đủ sức đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự trong tình hình mới
Công tác tham mưu về tổ chức cán bộ trong toàn lực lượng, hoàn thiện hệ thống văn bản quy phạm pháp luật có liên quan đến công tác tổ chức cán bộ để triển khai Luật Công an Nhân dân năm 2018 và Nghị định số 01 của Chính phủ, đặc biệt chú trọng đến quy định về phân công, phân cấp trong thực hiện nhiệm vụ theo mô hình tổ chức bộ máy mới để đảm bảo liên thông, đồng bộ, phù hợp với thực tiễn yêu cầu công tác.
Rà soát, sắp xếp đội ngũ cán bộ theo khung tiêu chuẩn, tiêu chí bố trí cán bộ ở 4 cấp công an, quyết liệt thực hiện có hiệu quả chủ trương xây dựng công an xã chính quy trên phạm vi toàn quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh cần tiếp tục siết chặt kỷ luật kỷ cương, chủ động phòng ngừa, kịp thời phát hiện xử lý nghiêm các trường hợp sai phạm, tăng cường công tác bảo vệ chính trị nội bộ, tham mưu thực hiện tốt công tác chính sách cán bộ, chăm lo xây dựng đội ngũ cán bộ làm công tác tổ chức có năng lực, giỏi về chuyên môn, nghiệp vụ, có phẩm chất đạo đức trong sáng, có tư duy và phong cách làm việc khoa học, đoàn kết thống nhất trong đơn vị, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Cũng tại hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng huân chương lao động hạng nhì và hạng ba của Chủ tịch nước cho các cá nhân có thành tích xuất sắc trong nghiên cứu xây dựng và triển khai thực hiện đề án 106 của Đảng ủy Công an Trung ương, bằng khen của Thủ tướng Chính phủ cho các cá nhân có thành tích trong chiến đấu và phục vụ chiến đấu, góp phần vào sự nghiệp xây dựng chủ nghĩa xã hội, bảo vệ Tổ quốc và cờ thi đua bằng khen của Bộ Công an cho các tập thể của đơn vị.

Tuy nhiên, các đơn vị trong khối đã phấn đấu hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao. Cụ thể, đã làm tốt công tác rà soát, hoàn thiện hệ thống các văn bản quy phạm pháp luật hành chính và hệ thống tiêu chuẩn định mức kế hoạch tài chính, hậu cần, kỹ thuật theo mô hình mới của Bộ Công an, tập trung đảm bảo các nguồn lực cho công tác đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội, đẩy mạnh công tác xây dựng và thực hiện các đề án, dự án tăng cường tiềm lực hậu cần, kỹ thuật, đảm bảo kế hoạch giải ngân theo đúng quy định, tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, ứng dụng công nghệ.
Cải cách hành chính và sắp xếp kiện toàn tổ chức bộ máy theo mô hình mới. Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đã đánh giá cao và ghi nhận những kết quả, thành tích mà khối các đơn vị kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật Công an Nhân dân đã nỗ lực hoàn thành trong năm công tác 2000.
Về định hướng nhiệm vụ công tác trọng tâm năm 2020, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn nhận định tình hình đặt ra yêu cầu đối với công tác đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội rất nặng nề.

thứ trưởng nguyễn văn sơn nhận định tình hình đặt ra yêu cầu đối với công tác đảm bảo an ninh quốc gia trật tự an toàn xã hội rất nặng nề